Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đỗ Thị Yến Ly, chú tại thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, Đỗ Thị Yến Ly quen một tài xế Grab.
Để tiếp cận gia đình người này, Ly đã lấy tên giả Đỗ Yến Nhi, nói dối đang sở hữu một công ty xe khách.
Đến tháng 9 năm 2022, Ly bất ngờ thông báo đã có thai và người này tổ chức đám cưới.
Vào thời điểm này, Ly đã thuê người đóng giả cha mẹ và họ hàng nhà gái với số tiền 100 triệu đồng.
Trong thời gian sinh sống cùng với gia đình nạn nhân, Ly đã nhiều lần đưa các thông tin gian dối.
Dựng chuyện và đang cần thêm tiền mua xe hoặc được bố mẹ mua cho căn nhà giá 9 tỷ đồng.
Ở địa chỉ số 5 Đồng Chí 5, thành phố Đà Nẵng và cần tiền mua lô đất bên cạnh.
Nhưng thực tế nhà này do Ly thuê với giá 9 triệu đồng một tháng.
Tin tưởng vì vỏ bọc mang tên Đỗ Yến Nhi quá hoàn hảo.
Gia đình nạn nhân đã nhiều lần cho Ly vay mượn tiền với tổng số tiền lên đến 2 tỷ 400 triệu đồng.